Số ca sốt xuất huyết gia tăng ở cả người lớn và trẻ em tại tỉnh Bình Định.
Trong đó số ca nhiễm ở trẻ nhỏ đang có chiều hướng tăng nhanh.
Từ tháng 2 đến nay, tại khoa nhi của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định đã có hơn 900 trẻ mắc sốt xuất huyết.
Chiếm hơn 50% tổng số ca mắc sốt xuất huyết điều trị tại bệnh viện này.
Đến nay, toàn tỉnh Bình Định đã ghi nhận gần 4.000 ca mắc sốt xuất huyết, một ca tử vong.
Từ nay đến cuối năm là mùa cao điểm, số ca nhiễm bệnh sẽ còn tăng.
Khuyến cáo người dân khi nhận thấy trẻ em có dấu hiệu bị sốt xuất huyết.
Cần đưa trẻ đến cơ sở y tế để khám và chữa bệnh kịp thời.